Xin kính chào quý vị khán giả.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin an ninh trật tự mới nhất diễn ra trong 24 giờ qua.
Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày bảy tháng 8 đã có thêm 3 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Trong đó một người ở Thanh Hóa, hai người ở Quảng Trị có liên quan đến Đà Nẵng.
Như vậy là tính đến thời điểm này, Việt Nam ghi nhận 750 ca mắc COVID-19.
Trong đó 312 ca mắc từ bên ngoài sau khi nhập cảnh được cách ly ngay.
298 ca mắc mới trong cộng đồng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có 392 trên 750 bệnh nhân COVID-19.
Được công bố khỏi bệnh chiếm 52,3%, 10 ca tử vong.
Trong số các bệnh nhân covid mười chín đang điều trị theo dõi sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Bệnh nhân âm tính từ 1 đến 2 lần trở lên với SARS cov hai.
Và hiện cả nước hiện có 178.400 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe.
Trong đó thì hơn có 5.800 người cách ly tập trung tại bệnh viện.
Hơn 24.100 người cách ly tập trung tại cơ sở khác.
Gần 150 người cách ly tại nhà và nơi lưu trú.
Thưa quý vị, tại Quảng Nam, Công an tỉnh Quảng Nam đã và đang trải qua nhiều đêm trắng chống dịch.
Hai mươi bốn trên 24 giờ bám trụ túc trực tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các khu cách ly, khu vực phong tỏa cán bộ chiến sĩ.
Đêm xuống, khi người người vội vã về với gia đình sau một ngày làm việc.
Nhưng đối với cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam vẫn miệt mài.
Cùng các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ chốt chặn, kiểm soát người và phương tiện giao thông tại các chốt.
Thưa các đồng chí, thưa các bạn, hiện tại tôi đang đứng tại chốt kiểm soát dịch.
Tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, đây là một trong những điểm chốt quan trọng của tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù đã 22 giờ đêm, nhưng lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt vẫn căng mình làm nhiệm vụ.
Trong điều kiện dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay.
Không để bất kỳ phương tiện người qua lại chốt mà không được kiểm soát.
Đã gần 10 ngày qua, từ khi lực lượng công an khởi động lại các chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Tại hơn 70 chốt kiểm soát, cán bộ chiến sĩ công an và các đơn vị chức năng.
Mỗi ngày 3 ca trực, túc trực 24 trên 24 giờ.
Làm nhiệm vụ chốt chặn, kiểm soát tốt người và phương tiện ra vào tỉnh Quảng Nam.
Mỗi ngày tại các chốt kiểm dịch đã tổ chức kiểm tra kiểm soát gần 20.000 phương tiện.
Đo thân nhiệt hơn 20 trường hợp, khai báo y tế hơn 8 trường hợp.
Không chỉ căng mình tại các chốt kiểm dịch.
Lực lượng công an còn làm nhiệm vụ bảo vệ an toàn các khu cách ly tập trung, các khu vực phong tỏa.
Huyện đã tham mưu kế hoạch để xây dựng thành 3 tổ chốt chặn.
Các tuyến đường giao thông vào khu vực khu Lưu Minh.
Trong đó ba chốt này thì gồm có mỗi chốt có 15 cán bộ chiến sĩ.
Gồm có công an, quân sự, bảo vệ dân phố, đoàn thanh niên và các hội đoàn thể của tỉnh Hà Lan.
Để thường xuyên thay ca túc trực, đảm bảo tốt cái việc là không để người phương tiện.
Không có phận sự đi vào khu vực được phong tỏa cách ly.
Dịch bệnh sẽ tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Đồng nghĩa sẽ còn nhiều đêm trắng của các chiến sĩ công an.
Tuy nhiên, họ vẫn làm việc với tinh thần trách nhiệm cao nhất, vững vàng tại vị trí chiến đấu.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh sẽ thắng lợi.
Công an xã Yà Tiêu, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập làm việc.
Và có văn bản đề nghị ubnd huyện ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Ba trường hợp có hành vi tung tin đồn về trường hợp mắc covid mười chín trên mạng xã hội Facebook.
Ba trường hợp này cùng trú tại thôn 2 xã Yà Tiêu, huyện Cư Kuin.
Vào ngày 29 tháng 7, tỉnh Đắk Lắk công bố bệnh nhân 21 tuổi trú tại xã Yà Tiêu.
Là sinh viên trường Đại học Đông Á Đà Nẵng mắc covid mười chín.
Và hành trình di chuyển của bệnh nhân này để người dân được biết.
Tuy nhiên, các chủ tài khoản Facebook nói trên đã đăng tải thông tin lên trang cá nhân của mình.
Hoặc bình luận những thông tin thất thiệt như là bệnh nhân đã về nhà và đi đến nhiều nơi.
Như chợ, tiệm thuốc và có đi lễ nhà thờ cùng người thân.
Những thông tin trên đã khiến cho nhiều người dân trên địa bàn hoang mang.
Đồn đoán toàn xã sắp bị cách ly và đã có nhiều người bị lây bệnh.
Gây mất an ninh trật tự cũng như khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh tại địa phương.
Công an huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Đinh Quang Huy.
Trú tại huyện Thiệu Hóa để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 29 tháng 7, Công an huyện Thiệu Hóa nhận được tin báo của một người dân.
Về việc người này có đặt cọc số tiền 10 triệu đồng để mua khẩu trang qua một tài khoản Facebook.
Có tên Quang Huy, nhưng đến khi nhận khẩu trang theo thỏa thuận thì anh mới biết mình đã bị lừa.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an đã bắt giữ Đinh Quang Huy.
Huy khai nhận bản thân không có khẩu trang để bán.
Tuy nhiên, lợi dụng tình hình dịch bệnh, nhu cầu mua khẩu trang của người dân tăng cao.
Nên Huy đã sử dụng hai tài khoản Facebook của mình để đăng các bài viết giao bán khẩu trang.
Với số lượng lớn lên các hội nhóm trên Facebook.
Khi có người hỏi mua thì Huy yêu cầu đặt cọc tiền để chốt đơn hàng.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Huy đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ba bị hại khác.
Ở các tỉnh phía Nam với tổng số tiền gần 13 triệu đồng.
Còn tại Bình Định, 18 đối tượng liên quan tới vụ hỗn chiến gây chết người.
Vừa bị công an tỉnh Bình Định bắt giữ.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 5, nhóm thanh niên do Lê Minh Hòa sinh năm 1994.
Trú tại phường Lê Lợi cầm đầu, sử dụng nhiều loại hung khí nguy hiểm đánh nhau với nhóm thanh niên.
Do Huỳnh Văn Hậu sinh năm 1993, trú tại phường Đống Đa, tp Quy Nhơn cầm đầu.
Hậu quả, Lê Đức Độ sinh năm 1993 thuộc nhóm Huỳnh Văn Hậu.
Bị nhóm Lê Minh Hòa dùng hung khí chém chết.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người.
Gây dối trật tự công cộng.
Ra quyết định khởi tố bị can 12 đối tượng về tội giết người.
Và bảy đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với bảy bị can bị khởi tố về tội giết người.
Và đã tổ chức truy bắt, vận động đầu thú 6 trên 7 đối tượng truy nã nêu trên.
Hiện nay cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và tổ chức truy bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm còn lại là Nguyễn Văn Thanh Phong.
Sinh năm 1994, đồng thời tiến hành xác minh làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan trong vụ án.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác nắm bắt tình hình và quản lý.
Địa bàn, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy kết hợp cùng với lực lượng nghiệp vụ.
Thuộc công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã bất ngờ triệt phá nhiều tụ điểm mua bán số lô số đề với quy mô lớn.
Trên địa bàn xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tổ công tác thứ nhất đã bắt quả tang Võ Thị Bích Tuyền.
Sinh năm 1975, tạm giữ một điện thoại di động có chứa tin nhắn mua bán số lô đề, một máy tính, số tiền 349 triệu đồng.
Tổ công tác thứ hai và thứ ba đã đồng loạt bắt quả tang Nguyễn Thị Ly và Huỳnh Hồng Nhiên, tạm giữ tại hai địa điểm trên phơi bốn phơi số.
Hai điện thoại di động chứa tin nhắn số lô đề và số tiền là khoảng 22 triệu đồng.
Hiện các đối tượng và vật chứng đã được chuyển về công an huyện Cái Nước để tiếp tục điều tra mở rộng.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân đi chợ không gửi xe máy đúng nơi quy định, không khóa cổ khóa càng hoặc không có người trông coi.
Nên đối tượng đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh và mang đi tiêu thụ.
Công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ vừa đấu tranh bắt giữ đối tượng Đinh Văn Huy về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng đầu tháng 7 năm 2020, trên địa bàn huyện Thanh Ba liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp xe máy.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng các phiên chợ buổi sáng trên địa bàn huyện Thanh Ba và các huyện lân cận.
Tại đây, nhiều người chủ quan dựng xe bên ngoài, không khóa cổ, khóa càng và không có người trông coi.
Trước thông tin tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Thanh Ba đã xác lập ban chuyên án đấu tranh triệt phá. Trong quá trình đối tượng đi trộm cắp thì đối tượng bao giờ cũng có một thủ đoạn là đội mũ bảo hiểm có cằm, bịt khẩu trang, mặc áo dài tay, quần dài, có thể đi giày đi dép và mang theo khoảng 4 đến 5.
Cái chiếc chìa khóa tự chế, có nghĩa là đối tượng đã chuẩn bị từ trước. Mục đích là nếu không thử được cái ổ khóa của bằng cái chìa này thì đối tượng sẽ lợi dụng bằng cái chìa khác để mở. Thì sau khi phát hiện được người dân sơ hở dựng xe sơ hở đấy thì đối tượng sử dụng cái chìa khóa đấy, đối tượng sẽ mở khóa và sau đối tượng là tẩu thoát. Đấy. Quá trình đối tượng tẩu thoát thì không bao giờ đối tượng đi theo những cái hướng đường mà có gắn camera nhiều. Đối tượng sẽ đi theo những cái hướng mà làm sao là ít gắn camera cũng như là không phải qua đò qua sông. Quá trình điều tra xác minh, nổi lên đối tượng Đinh Văn Huy, trú tại khu Gò Hèo, xã Sương Thịnh, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ. Đây là đối tượng.
Không có công ăn việc làm, bản thân đã có 5 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, lừa đảo và đánh bạc.
Huy khai nhận đã thực hiện chót lọt 23 vụ trộm cắp xe máy tại các địa bàn trên toàn tỉnh.
Với tổng trị giá tài sản lên đến gần 200 triệu đồng.
Sau khi trộm cắp, Huy mang đi tiêu thụ tại địa bàn huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Và bán cho người dân trên địa bàn huyện Cẩm Khê.
Buổi sáng thì khoảng độ tầm 5 giờ tôi hay ngủ dậy.
Sau đó tôi bắt taxi hoặc là xe ôm đi đến những địa bàn chợ phiên.
Nhằm mục đích là trộm cắp xe máy.
Mục đích nhằm xem ai sơ hở trộm cắp xe máy.
Khi đi tôi đem theo chìa khóa tự chế.
Nhằm vào những chiếc xe Dream, xe Way để sơ hở.
Sau khi trộm cắp được thì tôi tiêu thụ ở địa bàn Cẩm Khê và Hà Nội, Thạch Thất, Hà Nội.
Số tiền mà tôi bán xe được thì tôi chi tiêu cho cá nhân.
Thông qua vụ.
Việc trên thì cũng cảnh báo đến quần chúng nhân dân.
Tại những nơi tập trung công cộng.
Đặc biệt là các phiên chợ, các buổi họp chợ.
Đề nghị quần chúng nhân dân là trong quá trình là gửi xe.
Nên là gửi xe tại những cái nơi mà có chỗ gửi xe, có bảo vệ.
Để bảo đảm được cái tài sản của mình là không bị kẻ gian lợi dụng để trộm cắp tài sản.
Thời gian gần đây, trên địa bàn cả nước.
Xảy ra không ít các vụ mất trộm xe máy.
Nguyên nhân của các vụ việc trên.
Phần lớn là do sự lơ là, chủ quan, mất cảnh giác của người dân.
Để hạn chế tình trạng trên.
Đòi hỏi mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của mình.
Hoặc cất gửi ở những nơi có bến bãi.
Không để các đối tượng lợi dụng phạm tội.
Tránh các trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.

Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phùng Trung Hiệp sinh năm 1959.
Hộ khẩu thường trú tại 156 Đặng Quốc Trinh.
Phường Lê Thanh Nghị.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xã hội chủ nghĩa.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Vũ Nhậm, sinh năm 1939.
Hộ khẩu thường trú tại công ty thương nghiệp Cẩm Giàng.
Huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có bàn tay phải.
Bị thương ở ngón giữa.
Và đối tượng Đỗ Thị Nhã.
Sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 8 cụm 5.
Phường Bắc Sơn, quận Kiến An.
Thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của công dân.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an.

Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.